Thưa quý vị, trình độ công nghệ lạc hậu được cho là nguyên nhân chính dẫn tới tình trạng chênh lệch phát triển khu vực nông thôn.
Miền núi và thành thị. Nhằm khắc phục tình trạng này, chương trình hỗ trợ ứng dụng và chuyển giao tiến bộ khoa học và công nghệ.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội nông thôn và miền núi, gọi tắt là chương trình nông thôn miền núi, đã được triển khai và mang lại hiệu quả thiết thực.
Chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống hôm nay sẽ dành toàn bộ thời lượng để đem đến cho quý vị cái nhìn toàn diện về hiệu quả.
Của chương trình Nông thôn miền núi với sự tham gia của hai vị khách mời. Trân trọng giới thiệu.